Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh ở phía Bắc sẽ có xu hướng tăng cường yếu xuống nước ta.
Vì thế ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với thời gian mưa tập trung chính về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày vẫn có những khoảng thời gian tạnh giáo, nhưng nhìn chung vẫn khá nhiều mây.
Do có mưa nên đêm nay phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì thời tiết khá mát mẻ.
Với mức nhiệt từ 22 đến 24 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc có nhiệt độ thấp hơn.
Còn nhiệt độ trong ngày mai ở đây sẽ không cao như ngày hôm nay, chỉ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó với khu vực phía Tây Bắc Bộ, đêm nay có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày mai trời có nắng, nhưng đến chiều tối mai thì có mưa rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 30 đến 33 độ.
Ở miền Trung trong đêm nay và sáng ngày mai, khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa ở một vài nơi, ngày mai trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất cho ngày mai ở đây phổ biến từ 31 đến 34 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó, với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm nay có mưa ở một vài nơi.
Ngày mai trời nắng, nhiệt độ khu vực này trong ngày mai giao động từ 33 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh thành phía Nam, chiều và tối mai mưa rào và rông sẽ tiếp tục xuất hiện.
Từ diện giải rác cho đến nhiều nơi ở cả khu vực Nam Bộ cũng như Tây Nguyên.
Đồng thời số điểm mưa vừa mưa to được dự báo cũng sẽ xuất hiện nhiều hơn trên cả hai khu vực.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc, xét và gió giật có thể đi kèm trong cơn rông.
Mưa tăng đồng nghĩa với thời gian nắng và cường độ nắng trong ngày giảm.
Vì thế ngày mai chỉ còn khu vực Nam Bộ là có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt là từ 33 đến 36 độ.
Còn ở Tây Nguyên, ngày mai nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi bất kể thời gian nào trong ngày.
Vì thế nhiệt độ trong ngày mai chỉ giao động từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai, gió trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có gió nam đến tây nam.
Cường độ không mạnh, chỉ khoảng cấp 4.
Còn tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai cũng có gió nam đến đông nam.
Nhưng cường độ mạnh hơn ở mức cấp 4, cấp 5.
Lưu ý khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên tàu thuyền cũng nên lưu ý để đảm bảo an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại